Hội nghị trù bị các quan chức cấp cao ASEAN Prepsom đã được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng SOM ASEAN Việt Nam chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các nước đã giả soát công tác chuẩn bị cho cấp cao ASEAN 36.
Tiếp theo hội nghị SOM ASEAN tháng 3 năm 2020 tại Đà Nẵng, các nước tiếp tục trao đổi về tình hình.
Xây dựng cộng đồng ASEAN và quan hệ đối tác của ASEAN.
Các nước nhấn mạnh, bất chấp những khó khăn do đại dịch COVID-19, các nước ASEAN kiên trì.
Với mục tiêu và nguyên tắc của mình, phấn đấu vì cộng đồng ASEAN đoàn kết, thống nhất và mở rộng.
Hướng tới cấu trúc khu vực hoạt động dựa trên luật lệ.
Việt Nam cũng đã cập nhật tiến độ triển khai các ưu tiên và sáng kiến trong năm Việt Nam.
Làm Chủ tịch ASEAN và cảm ơn tinh thần xây dựng của các nước hỗ trợ Việt Nam hoàn thành trách nhiệm.
Sẵn sàng phối hợp cùng với các đối tác trong phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi sau dịch bệnh.